Sáng nay ngày 20 tháng 2, đoàn công tác của Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia đã phối hợp Hội Khmer Việt Nam đã đến thăm và tặng quà cho các gia đình gốc Việt và Khmer bị thiệt hại do hỏa hoạn tại phường Russey Keo, quận Russey Keo, thủ đô Phnom Penh.
Năm gia đình bị thiệt hại nặng do hỏa hoạn xảy ra vào lúc rạng sáng ngày 15 tháng 2 tại ấp Samaki, phường Rusekeo đã được nhận quà cứu trợ.
Vụ hỏa hoạn đã gây cháy nhiều nhà dân và làm hư hỏng 3 phần tư phòng học của trường tiểu học Khmer Việt Nam Samaki.
Gây gián đoạn việc học tập của hơn 100 học sinh.
Học sinh tại trường Khmer Việt Nam Samaki được giảng dạy theo chương trình sách giáo khoa của Bộ Giáo dục và Đào tạo Việt Nam, đồng thời học thêm ngôn ngữ Khmer.